Đỗ Minh Hiếu là nhân viên hợp đồng của phòng đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thuộc Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Gia Lai.
Từ năm 2020 đến năm 2022, lợi dụng vị trí công tác, Hiếu đã nhận tiền của hàng trăm người dân để làm hồ sơ, trình cấp nhanh sổ đỏ.
Mỗi hồ sơ Hiếu nhận từ vài trăm nghìn đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền Đỗ Minh Hiếu nhận hối lộ là hơn 2 tỷ đồng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2.
Xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 1/14/89 Tôn Đức Thắng.
Phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to ở vùng cổ.
Và đối tượng Trần Như Sang sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.